tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm
Cán bộ chiến sĩ tới hiện trường. Tại hiện trường, khói đen bốc lên bao phủ cả một vùng trời, nhiều người dân gần đó phải di rời đồ đạc sợ cháy lan. Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng thiêu rụi nhiều tài sản, hàng trăm hộ dân gần đó đã bị mất điện. Cho đến khoảng 9 giờ sáng thì đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Quốc Việt, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại khu 13, xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Mạnh Cường, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Tân, xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Thường, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngãi Cầu, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội cũng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.